Thưa quý vị, những ngày qua do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên các khu vực trong tỉnh Yên Bái có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và dông.
Mưa lớn đã làm sạt lở nhiều khu vực khiến cho một người tử vong.
Nạn nhân là anh Giàng A Chu sinh năm 1997, trú tại bản Tả Sung, xã Cao Phạ, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Tai nạn xảy ra khi anh Giàng A Chu đang đi sửa ống nước và mương thủy lợi dưới bãi nhảy dù xã Cao Phạ.
Mưa lớn cũng làm sạt lở ta luy dương hết mặt đường tại km 267 quốc lộ 32, khu vực đèo Khau Phạ, huyện Mù Cang Chải, gây ách tắc giao thông trên tuyến và đến nay đã thông đường.
Ngay sau khi nhận được thông tin, chính quyền địa phương đã chỉ đạo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn huy động lực lượng tại chỗ tham gia tìm kiếm người bị nạn.
Kiểm tra, thống kê báo cáo nhanh tình hình thiệt hại do sạt lở đất, thăm hỏi động viên gia đình nạn nhân, đồng thời yêu cầu địa phương tiếp tục rà soát thống kê thiệt hại.
Theo dõi diễn biến của thời tiết, kịp thời báo cáo khi có thiệt hại xảy ra.